Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hiện nay bộ phận không khí lạnh vẫn đang tiếp tục tăng cường xuống phía Nam.
Dự báo ngày mai mùng 1 tháng 11, bộ phận không khí lạnh sẽ tăng cường xuống các tỉnh miền Bắc nước ta.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, ở Bắc Bộ có mưa rải rác, các tỉnh ven biển Trung Bộ tiếp tục có mưa vừa mưa to và rải rác có dông.
Riêng Hà Tĩnh, Phú Yên có mưa to đến rất to.
Gió đông bắc trong đất liền lại mạnh lên cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4, các tỉnh Bắc Bộ trời tiếp tục lạnh với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 18 tới 20 độ C, vùng núi khoảng từ 15 tới 17 độ C.
Khu vực Hà Nội có mưa, mưa nhỏ, trời lạnh với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 18 tới 20 độ C, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, độ ẩm từ 70.